Tối qua, hai ca dương tính với SARS-CoV-2 được ghi nhận ở thành phố Vinh.
Liên quan đến chợ đầu mối nông sản lớn nhất Nghệ An.
Như vậy là tính từ ngày 13 tháng 6 đến nay thì tỉnh Nghệ An đã phát hiện 45 ca dương tính.
Sở Y tế Nghệ An đang khuyến cáo người dân các địa phương có liên quan đến chợ đầu mối.
Thành phố Vinh và các điểm có nguy cơ nếu như có những biểu hiện sốt hay ho khan.
Cần khẩn trương đến các cơ sở y tế để khai báo, được lấy mẫu xét nghiệm miễn phí.
Và sàng lọc SARS CoV 2, kịp thời ngăn chặn dịch bệnh lây lan trên diện rộng.
Cũng như nhiều người dân khác, theo quy định, những người dân như ông Hải đã có mặt đúng giờ.
Tại địa điểm lấy mẫu thuộc phường Hương Bình, thành phố Vinh để được lấy mẫu xét nghiệm.
Trong bối cảnh dịch bệnh phức tạp thì đây là việc làm tạo được sự yên tâm.
Cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Dịch bệnh xảy ra trên địa bàn thì rất là phức tạp.
Tôi là một người dân, thấy cái công tác của chính quyền địa phương cùng các ngành các cấp.
Đã bố trí và lo để xét nghiệm trong cái diện rộng này cho người dân trong cái không hoang mang trong cái dịch bệnh.
Mặc dù là cái công việc cũng rất khó khăn về giữa vật chất và con người.
Nhưng mà tuy là vất vả nhưng mà chúng tôi cũng đã cố gắng để hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Bên cạnh đó, tỉnh Nghệ An cũng đã xây dựng bệnh viện giã chiến số 1.
Có quy mô 100 giường bệnh tại huyện Hưng Nguyên, kích hoạt các cơ sở cách ly y tế tập trung.
Thiết lập hệ thống các tổ.
Lấy mẫu từ tỉnh đến địa phương với trên 2.500 cán bộ y tế.
Đủ khả năng lấy hơn 200.000 mẫu mỗi ngày.
Thành phố Vinh thì có hai cái nguồn lây mà phải nói là chúng tôi chưa tìm được cái F0.
Vì vậy cho nên là chúng tôi thiết nghĩ rằng là chúng ta phải thực hiện việc giãn cách thành phố Vinh.
Để thực hiện một số cái biện pháp phòng chống dịch, xét nghiệm đồng bộ cho toàn bộ người dân của thành phố Vinh.
Nhằm phát hiện các trường hợp F0 trong cộng đồng.
Để từ đấy chúng ta có thể là cách ly truy vết.
Và thực hiện các kế hoạch tiếp theo của công tác phòng chống dịch bệnh.
Ubnd tỉnh Nghệ An đề nghị Sở Y tế tiếp tục điều tra truy vết, lấy mẫu xét nghiệm.
Thắt chặt các chốt kiểm soát tại các điểm cách ly tập trung và địa bàn cách ly.
Tập trung để nâng cao năng lực lấy mẫu, xét nghiệm RT.